Thưa quý vị, nếu như trước đây việc cải tạo hay là sửa chữa nhà chung cư tại Hà Nội được triển khai một cách ì ạch.
Và làm không có lộ trình cụ thể, rõ ràng. Thì hiện nay Hà Nội đã đưa ra đề án cải tạo và xây dựng lại nhà chung cư cũ.
Và các kế hoạch triển khai đề án.
Rất nhiều người dân kỳ vọng đề án này rõ ràng và cụ thể hơn sẽ giải quyết được những bất cập.
Và tồn tại lâu nay trong việc cải tạo hay là sửa chữa chung cư cũ.
Vâng, vậy liệu đề án có tạo được sự đột phá, có những vướng mắc và cần thêm những giải pháp nào?
Để Hà Nội hay là các địa phương trên cả nước có cơ sở để xử lý vấn đề chung cư cũ xuống cấp.
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay có cuộc trao đổi với tiến sĩ kiến trúc sư Đào Ngọc Nghiêm.
Nguyên Giám đốc Sở Quy hoạch Kiến trúc Hà Nội, nguyên kiến trúc sư trưởng thành phố.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Vâng ạ, trước hết xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho khán giả truyền hình ANTV.
Thưa ông thì gần đây nhất thì đã là kiểm định xong 126 căn nhà chung cư cũ.
Liệu thì theo ông đây có phải là cơ sở để thúc đẩy tiến độ cải tạo nhà chung cư vốn đã ì ạch từ nhiều năm qua hay không thưa ông?
Tôi cho rằng cái kiểm định để xác định phân cấp cái nhà chung cư là một vấn đề rất quan trọng.
Vì như trên chúng ta đã nói, cái nhà chung cư có những nhà xây dựng 70-80 năm và giải pháp kết cấu khác nhau lắm.
Tôi nói thử những cái năm trước năm 60.
Thì chủ yếu là tường gạch chịu lực.
Sau đó lấy cột bê tông và bao che, sau đến lắp ghép tấm.
Thì hiện nay rất nhiều những cái đảm bảo không an toàn.
Nhưng mà chính người dân cũng chưa nhận thức ra được vấn đề này.
Thế còn trong cái định hướng thì phát triển là phải khối lượng nhiều như thế.
Thì phải xây dựng kế hoạch và trước đó là những cái dự án, những cái vị trí cần ưu tiên là những cái công trình nguy hiểm.
Thì cái khảo sát này là một trong những cái điều kiện mà tôi cho là quan trọng.
Nhưng cái thứ hai nữa là cái công tác quy hoạch phải đi trước một bước.
Cải tạo chung cư ở đây thì trong khu vực của Hà Nội có 76 khu vực có các nhà chung cư.
Chỉ còn một số rất ít là các cái chung cư riêng lẻ thôi.
Thế thì cải tạo chung cư ở đây không phải chỉ cải tạo ngôi nhà đó.
Mà phải cải tạo cả cái khu chung cư để chúng ta tạo ra sự đồng bộ về cuộc sống của người dân.
Cái chế độ chính sách hỗ trợ để kêu gọi các doanh nghiệp đầu tư xã hội hóa vào đây được.
Gần đây thì Hà Nội lần đầu tiên đã có một cái đề án cải tạo chung cư cũ.
Và hiện nay đang thực hiện theo đề án như vậy.
Thì ông có đưa ra cái đánh giá nào về cái đề án này?
Cũng như là cần bổ sung hay đề xuất gì khác để có thể thực hiện đề án một cách hiệu quả?
Có thể nói rằng Hà Nội là cái đô thị đầu tiên.
Và cũng có.
Nhiều cố gắng trong cải tạo chung cư.
Thế nhưng mà trước đây thì cải tạo kế hoạch hoặc dự án cải tạo một ngôi nhà.
Dự án cải tạo một phần của một khu.
Rồi dự án cải tạo khu.
Chưa nhìn đến cái tổng thể cái toàn thành phố Hà Nội.
Thì cái đề án được lần này này.
Đặc biệt là cái đề án này đã bám rất sát cái nghị định 69 của Thủ tướng.
Về cái quy định về cải tạo chung cư.
Thì như vậy đây đề án này nó thể hiện cái tầm nhìn rộng.
Và có bước nhìn xa.
Và đồng thời vì là đề án cho nên chỉ rõ từng bước đi cụ thể để mà làm.
Thì có thể nói đây là một cái bước đột phá.
Đây là cái bước thể chế hóa cái cải tạo chung cư này.
Thì có thể nói rằng là cái.

thì đấy là một cái thuật lợi

Là chung cư được xác định xuống tương lai rồi. Vậy thì theo ông là trong dự thảo luật nhà ở đang được đề xuất sẽ giới hạn thời gian sử dụng nhà chung cư, thì ông có đồng tình quan điểm này hay không, và liệu cái quan điểm này có giải quyết được những cái bất cập mà chúng ta đang gặp phải trong cái việc mà sửa chữa cải tạo nhà chung cư cũ này không ạ?
Bản thân cái nhà ở này là một cái vật thể.
Mà cái vật thể này là liên quan đến những cái vật thể lân cận rất mật thiết.
Bởi vì trong cùng một chung cư, bên cạnh cái riêng thì còn có những cái chung nữa.
Nhất là cái hạ tầng.
Thuật chung và lại còn có những cái điều kiện nữa.
Nhưng nếu chỉ xét riêng về cái quyền sử dụng cái ngôi nhà này.
Thì rõ ràng là nếu mà như các thuật ngữ này chúng ta thấy là quyền sử dụng một cái tài sản đặc biệt.
Thì rõ ràng phải có thời hạn.
Bởi tài sản nó có thể hỏng chứ không phải bền vững mãi mãi.
Thế thì như vậy là việc cái nhà ở này có thời hạn là hợp lý.
Nhưng xét về một góc độ nhất định.
Thì nhà ở của từng cái gia đình này lại liên kết với nhà khác để tạo ra một công trình. Nếu không đảm bảo an toàn được của cả công trình.
Nhưng công trình này không phải là lửng lơ, mà công trình này trên mặt đất, nó còn không gian bên trên.
Nó còn không gian ngầm dưới mặt đất như thế nào.
Vậy thì cái vai trò quản lý cái đất, cái không gian ngầm như thế nào thì điều này lại một luật khác quy định, tức là luật đất đai.
Nếu như trong luật đất đai chúng ta quy định.
Cái người mà có quyền sử dụng đất là có quyền không ra cả không gian trên mặt đất, cái quyền trên mặt đất và cả quyền ngầm nữa, thì rõ ràng là chúng ta phải có cái thời hạn theo sử dụng đất.
Thế thì như vậy có thể nói tôi cho rằng là cái xác định cái nhà ở có thời hạn hay không có thời hạn thì không thể xem xét trên cơ sở riêng của cái luật nhà ở được, mà phải trên cơ sở đồng bộ với các luật khác. Đặc.
Biệt hiện nay có những luật rất quan trọng, tôi nói thử như luật đất đai, để xem Quốc hội thông qua cái luật đất đai như thế nào.
từ đấy chúng ta mới xác định được cái nhà ở có thời hạn hay không có thời hạn